Chương trình An ninh toàn cảnh được lên sóng vào lúc 11 giờ hàng ngày trên ANTV. Xin kính chào và cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng với chúng tôi mỗi buổi trưa để cùng cập nhật những thông tin mới nhất. Vâng, cập nhật những thông tin mọi lúc mọi nơi, đó là tiêu chí của những phóng viên ANTV nhằm mang đến cho quý vị khán giả cái nhìn đa chiều về các vấn đề trong xã hội.
Một số nội dung chúng tôi sẽ đi sâu đề cập trong 60 phút sắp tới và hãy bắt đầu ngay sau đây với các điểm nóng an ninh trật tự trong 24 giờ qua. Tại Đắk Lắk, đối
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại
Tích tụ hàng hóa này thì khi họ tích tụ thì họ không đảm bảo về khoảng cách an toàn phòng cháy, không đảm bảo giữa chất cháy, giữa hàng hóa với các cái nơi có nguy hiểm cháy nổ.
Dẫn đến là trong quá trình mà công việc bê hàng hóa hoặc là tích tụ hàng hóa thì có thể xảy ra các cái chập cháy về điện hoặc là các cái nguồn nhiệt khác bị thắp hương thờ cúng lan ra các khu vực cháy đấy.
Cái thứ hai nữa là như tôi đã nói vừa xong, đó là cái ý thức không nhỏ của người dân.
Tức là trong quá trình sinh hoạt mà dẫn đến những cái tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy.
Ví dụ như về hệ thống điện, chúng ta có thể thấy là ví dụ như mùa đông này thì rất nhiều các gia đình có cái nhu cầu mua sắm về ví dụ như cái đèn sưởi trong nhà tắm hoặc bên ngoài.
Nhưng không kiểm tra các cái đường dây dẫn điện có đảm bảo rằng là cái thiết bị đấy có chịu tải được hay không.
Dẫn đến là khi sinh hoạt thì nó xảy ra chập cháy.
Hoặc là về ga thì rất nhiều các gia đình hiện nay còn đang sử dụng ga.
Thì trong quá trình sản xuất sử dụng.
Sử dụng ga đấy thì nhiều cái nơi sản xuất thì sang chiết ga trái phép.
Nhiều gia đình thì vì lợi nhuận mua cái bình ga mini.
Hoặc các cửa hàng, các nhà hàng mua bình ga mini về không đảm bảo.
Dẫn đến xảy ra cháy nổ cũng là những cái nguyên nhân cơ bản trong cái thời gian vừa qua.
Và đặc biệt là dịp gần Tết thì chúng ta thấy là sẽ có rất nhiều các cái chương trình.
Ví dụ như là các gia đình đi đền chùa, miếu hoặc là các gia đình tổ chức là giỗ ông Công, ông Táo, vân vân.
Thì ngày ông Công ông Táo thì đốt vàng mã rất nhiều.
Và cái ý thức về đốt vàng mã cũng khác nhau.
Có những người thì đốt thì đổ thẳng vàng mã ra vỉa hè.
Có những người thì cho được vào cái chậu tôn.
Nhưng có những người ý thức cao là họ cho vào các cái thùng tôn.
Hoặc những chung cư thì họ có những cái khu vực riêng.
Thì cũng là những cái có nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Thưa đồng chí, nhìn vào thực tế hai vụ cháy tại Thanh Hóa và Hà Nội thì đã khiến 6 người thiệt mạng.
Mặc dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ thì đã rất dập tắt đám cháy rất nhanh chóng.
Nhưng mà vẫn xảy ra tình trạng là người tử vong.
Vậy thì đồng chí có thể phân tích từ cái sự việc đau lòng này.
Trong năm 2021 thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy đã được sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Đã tổ chức tuyên truyền vận động.
Thậm chí chúng tôi còn có cả công văn tới các địa phương là tổ chức tuyên truyền vận động các hộ gia đình.
Tạo lối thoát nạn phụ, mở lối thoát nạn phụ.
Ví dụ như trường hợp là có chuồng cọp thì phải làm cửa.
Hoặc là tạo lối thoát nạn cụ lên mái.
Hoặc là tạm thoát nạn phụ sang nhà hàng xóm. Đấy.
Nhưng có khóa.
Đấy, rồi là trang bị những phương tiện chữa cháy.
Nhưng tuy nhiên thì một bộ phận không nhỏ.
Người dân thì vẫn còn đang lơ là với công tác phòng cháy cháy.
Dẫn đến khi xảy ra cháy nổ thì cái lối thoát nạn chính.
Một lối thoát nạn chính đã bị ngọn lửa bao phủ.
Dẫn đến không thoát nạn được.
Cái thứ hai nữa thì chúng ta thấy rằng rất nhiều người nghĩ rằng là khi.
Tại sao trong một khoảng thời gian ngắn như thế?
Dập tắt rồi mà người ta vẫn bị thiệt mạng.
Thì cũng xin chia sẻ với tất cả quý vị khán giả rằng là.
Trong đám cháy thì nguy cơ thiệt mạng xảy ra lớn nhất.
Đó là do ngạt khói khí độc.
Sau đó khi bị ngạt, khi bị ngất rồi.
Thì ngọn lửa mới bao phủ.
Vẫn đến bị thiệt mạng.
Đa phần những người bị chết trong đám cháy là do ngạt khói.
Phải chết do khói.
Chứ không phải là do ngọn lửa.
Một người khỏe mạnh bình thường như chúng ta thì.
Chỉ hít phải khói khí độc trung bình trong khoảng từ 1 đến 4 phút là bị ngất.
Và sau khi ngất thì chúng ta biết là ngất đã nằm lại rồi.
Không thể tìm được đường thoát.
Và sau khi ngất khoảng tầm 10 phút.
Thì chúng ta thiệt mạng.
Và sau đó thì ngọn lửa mới bao phủ đến.
Cho nên là cái thời gian mà chúng ta có để xử lý thoát nạn.
Là tương đối ngắn.
Cho nên nếu như chúng ta không có kiến thức, không có kỹ năng.
Thì rất dễ chúng ta sẽ bị thiệt mạng nếu như không may.
Xảy ra các sự cố cháy nổ. Vâng, vậy thưa đồng chí.
Để giảm thiểu số vụ cháy.
Cũng như là những thiệt hại về cháy nổ gây ra trong cái thời điểm cuối năm này.
Thì đồng chí có những khuyến cáo gì để cung cấp cho người dân?
Thứ nhất cũng xin chia sẻ với tất cả mọi người.
Nếu như có điều kiện, chúng ta nên trang bị những cái kiến thức và kỹ năng cơ bản.
Đặc biệt kỹ năng phòng ngừa.
Phòng ngừa ở đây là gì?
Phòng ngừa trong sinh hoạt.
Trong khi đun nấu thì chúng ta cần phải đảm bảo như thế nào.
Khoảng cách giữa khu vực đun nấu với chất cháy ra làm sao.
Nếu như gia đình có tích trữ hàng hóa, tích trữ các cái gọi là các cái hộ gia đình mà kinh doanh.
Thì phải đảm bảo khoảng cách an toàn phòng cháy với khu vực có nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Và đặc biệt là phải có lối thoát nạn phụ.
Nếu như trong trường hợp mà xảy ra cháy lối thoát nạn chính.
Mà đã bị bao phủ bởi ngọn lửa khói.
Thì chúng ta có lối thoát nạn phụ để thoát nạn.
Cái nữa đó chính là trong cái thời điểm vào dịp cuối năm này.
Hàng hóa ở các chợ.
Và trung tâm thương mại cũng sẽ được tích trữ lại để phục vụ dịp Tết.
Và cái này cũng là một nguy cơ tiềm ẩn xảy ra cháy nổ rất cao.
Và cũng hy vọng là các bà con tiểu thương khi mà chúng ta tích trữ về.
Thì chúng ta ý thức, chúng ta xếp hàng hóa gọn gàng, ngăn nắp.
Đảm bảo khoảng cách với các khu vực có nguồn điện, nguồn lửa.
Và đặc biệt là nhiều gia đình tiểu thương vẫn đốt thắp hương thờ cúng vào hàng ngày.
Và khi thắp hương thờ cúng thì bắt buộc phải có người giám sát.
Trong sinh hoạt thì sắp tới dịp Tết thì các gia đình cũng sẽ đốt vàng mã và thắp hương.
Thì lưu ý là khi đốt vàng mã thì phải lưu ý là khu vực đốt vàng mã.
Phải khu vực riêng, ít gió và cách xa khu vực có chất cháy.
Và khi thắp hương thờ cúng thì phải có người trông coi.
Và nếu như đến giờ đi ngủ rồi mà đèn nhang mà vẫn còn tắt.
Thì chúng ta nên, một là chúng ta chờ tắt hẳn.
Hay là chúng ta phải thổi tắt đi để tránh các cái nguy cơ xảy ra cháy nổ trong cái dịp Tết này.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí Đại úy Nguyễn Danh Luân.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng những vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian vừa qua.
Thì chính là hồi chuông cảnh báo mỗi người dân cần nêu cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Việc người dân chủ động trong công tác phòng ngừa.
Chính là yếu tố quyết định đến sự an toàn của chính mình và những người xung quanh.